Lợi dụng tình hình bệnh diễn biến phức tạp, nhu cầu dùng khẩu trang y tế của người dân Campuchia tăng cao.
Các đối tượng buôn lậu bằng nhiều đường, bằng nhiều cách như là thông qua đường mòn.
Lối mở ở khu vực biên giới của Tây Ninh đã tập kết vận chuyển khẩu trang y tế trái phép bán qua biên giới.
Và từ đầu tháng 3 đến nay thì ngành chức năng đã bắt giữ hơn 10 vụ, thu giữ được hơn 1,3 triệu khẩu trang y tế các loại.
Vụ việc mới nhất được ghi nhận vừa qua tại khu vực cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Công an tỉnh Tây Ninh kiểm tra trên một xe ô tô khách thu giữ hơn 193.500 khẩu trang y tế các loại.
Trước đó vào ngày 9 tháng 3, tại khu vực cửa khẩu Tân Nam, các chiến sĩ đồn biên phòng Tân Bình.
Cũng đã bắt quả tang một xe ô tô tải chở hơn 211 thùng cắt tông chứa 527.500 khẩu trang y tế cho phía Campuchia.
Ngày 8 tháng 3, xã Thành Long, huyện Châu Thành, lực lượng chức năng cũng bắt giữ quả tang một xe ô tô tải.
Chứa hơn 379.500 khẩu trang y tế kháng khuẩn các loại.
Cả ba vụ việc đều không có hóa đơn chứng từ cho nguồn gốc số hàng.
Trước thực trạng này, ngành chức năng tỉnh Tây Ninh cần phải vào cuộc quyết liệt hơn nữa.
Nhất là những đường mòn lối mở ở khu vực biên giới nhằm ngăn chặn triệt đề tình trạng phía trong nước.
Thì thiếu mặt hàng y tế trong phòng chống dịch nhưng lại thẩm thấu bán qua biên giới với số lượng lớn.